Dự hội nghị tổng kết năm 2019, triển khai kế hoạch năm 2020 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vào chiều qua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao việc chủ động thực hiện quyết liệt phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Thủ tướng cho rằng công tác này đạt hiệu quả rõ rệt, giảm tối đa thiệt hại và chúng ta đã giữ được 25 triệu con lợn.
Đủ nguồn cung cấp đáp ứng nhu cầu chứ không có chuyện thiếu thịt lợn.
Hiện nay giá thịt lợn đã có xu hướng giảm.
Thủ tướng đề nghị xử lý nghiêm việc phao tin đồn thất thiệt để trục lợi từ vấn đề này.